Dưới sự bảo trợ của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, Hội chợ Thời trang Việt Nam năm 2018 do Công ty Cổ phần Trung tâm Hội chợ Triển lãm Việt Nam, Tập đoàn Dệt may Việt Nam phối hợp với Hiệp hội Da giày túi xách Việt Nam, Hiệp hội Dệt may Việt Nam vừa được tổ chức tại Trung tâm Triển lãm Quốc tế Hà Nội.
Hội chợ thời trang Việt Nam là sự kiện xúc tiến thương mại, ngày hội thường niên của ngành thời trang Việt Nam, nơi hội tụ các thương hiệu hàng đầu trong các lĩnh vực dệt may, da giày, trang sức và dịch vụ chăm sóc sắc đẹp nhằm đáp ứng nhu cầu tiêu dùng trong nước ngày càng cao và góp phần thúc đẩy các hoạt động xuất khẩu.
Hội chợ thời trang Việt Nam năm 2018 với chủ đề Lãng mạn Đông Hà Nội có quy mô trưng bày trên 4.000 m2 tại nhà triển lãm A1 của Cung Văn hóa Hữu nghị Hà Nội.
Với hơn 200 gian hàng, quy tụ gần 150 doanh nghiệp từ các tỉnh thành trên cả nước.
Đặc biệt, hội chợ năm nay còn có sự tham dự của khu gian hàng quốc gia Indonesia, trưng bày các sản phẩm thời trang như dệt may, trang sức, mỹ phẩm và nhãn hàng Peter Jensen nổi tiếng thuộc công ty Pasteur World đến từ Hàn Quốc, hứa hẹn là điểm thu hút của hội chợ năm nay.